Ngày 25 tháng 5, phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo liên quan đến vụ án gian lận điểm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La bước vào ngày làm việc thứ 5.
Các bị cáo, luật sư và đại diện viện kiểm sát tiến hành tranh tụng.
Bị Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt 7 đến 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong phần tự bào chữa, bị cáo Trần Xuân Yến tiếp tục nêu ý kiến không nhất trí với nhiều nội dung luận tội.
Đối đáp với bị cáo Trần Xuân Yến, kiểm sát viên khẳng định quá trình điều tra, Trần Xuân Yến khai nhận phù hợp với lời khai của các bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga, Đặng Hữu Thủy và Cầm Thị Bun Sọn về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với tình tiết phạm tội nhiều lần.
Đối đáp với bị cáo Lò Văn Huynh, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định đủ căn cứ để truy tố bị cáo về hành vi nhận hối lộ với số tiền 1 tỷ đồng từ bị cáo Nguyễn Minh Khoa, cho rằng nguồn gốc số tiền là từ tiền tiết kiệm và mua bán đất là không có cơ sở.
Tự bào chữa trước tòa, các bị cáo Lò Thị Trường và Hoàng Thị Thành đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, còn bị cáo Nguyễn Minh Khoa không nhất trí với bản kết luận điều tra và bản cáo trạng mà Viện Kiểm sát quy kết cho mình về tội đưa hối lộ.